Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai tạm giữ 24 đối tượng để điều tra về hành vi sử dụng chất ma túy trái phép.
Đây là những đối tượng bị phát hiện khi thuê phòng hát karaoke để sử dụng ma túy tại xã Hóa An.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 1 giờ sáng cùng ngày, lực lượng công an thành phố Biên Hòa bất ngờ kiểm tra quán karaoke Phi Dung.
Tại ấp Bình Hóa, xã Hóa An, thành phố Biên Hòa, phát hiện 4 phòng có tổng cộng 28 đối tượng.
Gồm 24 nam và 4 nữ đang có hành vi sử dụng ma túy.
Sau khi lập biên bản, các đối tượng được đưa về trụ sở công an thành phố Biên Hòa để phục vụ công tác điều tra.
Qua test nhanh, xác định có 24 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra làm rõ.